Xúc, tài khoản Facebook đăng tải bài viết còn đính kèm thêm hình ảnh tờ hóa đơn thanh toán bữa ăn với các món hải sản như tôm hùm thiên nhiên, cá bò ra giáp biển, ốc giác lăn. Ngay sau khi được đăng tải.